bước đầu thầy giáo này đã khai nhận thực hiện hành vi phạm tội của mình ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân
phụ huynh này vẫn còn chưa hết bàng hoàng với những gì diễn ra ở lớp của con mình

phụ huynh này vẫn chưa hết bàng hoàng với những gì diễn ra ở lớp của con mình ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân
Việc xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê tuy có thu nhập cao hơn trong nước, nhưng luôn tiềm ẩn nhiều rủi ro mà người lao động phải gánh chịu, không chỉ vi phạm pháp luật mà còn ảnh hưởng đến an ninh trật tự và quy chế biên giới.
Mặc dù chúng tôi đã tuyên truyền lấy một số minh chứng hình ảnh của một số địa bàn khác, những cái trường hợp đi mà gây hậu quả nghiêm trọng đấy, thì để tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Từ đầu năm 2018 đến nay, trên địa bàn xã đã có gần 50 người dân trong bản Lở Thàng 1.
Và nhiều người ở các bản thuộc xã Thèn Sinh sang Trung Quốc làm thuê.
Và con số này có thể vẫn tiếp tục gia tăng lên trong thời gian tới.
Hàng ngày vẫn còn nhiều người dân bất chấp hệ lụy để tiếp tục đi lao động chui ở nước ngoài.
Điều này cho thấy các giải pháp của cơ quan chức năng đề ra chưa thực sự quyết liệt.
Thiếu đồng bộ dẫn đến kém hiệu quả.
Nếu không sớm cải thiện, bài toán lao động vượt biên trái phép tại Lai Châu chưa thể giải.
Dù đã tồn tại nhiều năm.
Trong phần tin quốc tế.
EU muốn tái khởi động tiến trình chính trị cho vấn đề Syria.
Nga thông báo nhóm thanh sát viên của tổ chức cấm vũ khí hóa học sắp tới Duma, Syria.
Kết thúc cuộc họp Hội đồng Đối ngoại tại Luxembourg.
Ngoại trưởng các nước EU đã kêu gọi tận dụng tình hình hiện nay để khôi phục tiến trình.
Nhằm tìm ra một giải pháp chính trị đối với cuộc xung đột tại Syri.
Trong đó nhấn mạnh việc vai trò của Nga trong tiến trình này.
Tuyên bố khẳng định các ngoại trưởng EU sẽ tiếp tục cân nhắc áp đặt những biện pháp trừng phạt mới với Syria.
Đồng thời sẽ ủng hộ mọi nỗ lực nhằm ngăn chặn việc sử dụng vũ khí hóa học tại quốc gia Trung Đông này.
Tuy nhiên, tuyên bố khẳng định EU hiện chưa sẵn sàng tham gia vào kế hoạch của Mỹ áp đặt trừng phạt mới với Nga.
Nhiều bộ trưởng khẳng định vai trò của Nga là cần thiết cho quá trình tìm kiếm một giải pháp chính trị.
Cho cuộc xung đột hiện nay tại Syri.
Bên cạnh đó, Ngoại trưởng 28 nước EU cũng kêu gọi Nga, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ ngừng các hoạt động quân sự.
Và tạo thuận lợi cho hoạt động hỗ trợ nhân đạo.
Dự kiến trong tuần tới, EU sẽ tổ chức một hội nghị tại Bruxelles bàn về tương lai của Syria.
Nhằm đạt được các cam kết về tài chính cho viện trợ nhân đạo.
Và thúc đẩy một tiến trình hòa bình do Liên Hợp Quốc khởi xướng.
Cùng ngày, tại Đại sứ quán Nga ở La Hay, một quan chức Bộ Quốc phòng Nga thông báo.
Nhóm thanh sát viên của Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học sẽ tới Duma trong ngày 18 tháng 4.
Một ngày sau khi các nhân viên an ninh Liên Hợp Quốc thực hiện chuyến đi tiền trạm.
Trên con đường từ Damas đến Duma.
Theo phía Nga, hiện con đường này vẫn đang trong quá trình rà phá bom mìn.
Trước đó, trong tuyên bố của mình, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov đã khẳng định.
Những cáo buộc rằng Nga cản trở thanh sát viên tổ chức cấm vũ khí hóa học.
Tiếp cận hiện trường nơi xảy ra vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học tại Duma là vô căn cứ.
Theo ông, Moscow luôn ủng hộ một cuộc điều tra rõ ràng liên quan đến vụ tấn công ở Duma.
Những tuyên bố trên được đưa ra sau khi tổ chức cấm vũ khí hóa học trong cuộc họp kín ngày hôm qua.
Đã cáo buộc chính phủ Syri và Nga ngăn cản các thanh sát viên của tổ chức này tới Duma.
Với lý do còn nhiều vấn đề an ninh.
Theo tổ chức này, nhóm thanh sát viên đã tới Damas từ 2 ngày trước, song đến nay vẫn chưa thể tiếp cận Douma.
Quan hệ giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Nga rất vững mạnh.
Đây là khẳng định của Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ ngày hôm qua.
Sau khi Tổng thống Pháp tuyên bố việc Ankara ủng hộ các cuộc không kích của liên quân tại Syria cho thấy.
Thổ Nhĩ Kỳ đã không còn đứng về phía Nga.
Mặc dù vậy, phát biểu trong cuộc họp báo chung sau cuộc gặp với Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg.
Ngoại trưởng Mevlut Cavusoglu cũng cho rằng.
Quan hệ với Nga không phải là giải pháp thay thế cho các quan hệ khác giữa Ankara với NATO, Pháp hay Mỹ.
Về phần mình, ông Stoltenberg khẳng định.
Mỹ, Pháp và Anh cũng không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tiến hành không kích Syri.
Do chính quyền Moscow đã nhiều lần phản đối Liên Hợp Quốc.
Tiến hành một cuộc điều tra về vụ tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học ở Douma.
Mỗi khi xảy ra chiến tranh, chịu thiệt hại nhiều nhất vẫn là những dân thường.
Lo ngại nguy cơ chiến tranh leo thang, làn sóng người Syri rời bỏ quê hương.
Tìm đường di cư sang Hy Lạp lại tiếp tục gia tăng.
Vấn đề người di cư đã và đang trở thành một trở ngại lớn đối với Hy Lạp.
Kể từ tháng 3 vừa qua, các hòn đảo tại Hy Lạp đã phải chứng kiến một số lượng lớn người tị nạn đến từ Trung Đông.
Thậm chí số người tị nạn đã cao hơn đáng kể so với cùng kỳ năm ngoái.
Cho lượng người di cư ngày càng tăng mạnh. Họ đã vượt qua Thổ Nhĩ Kỳ và cập bến Hy Lạp.
Sống tạm ở những lều trại và chờ cơ hội quay trở về.
Tôi đã thoát được, nhưng vợ và các con tôi thì không. Hiện tôi không biết họ ra sao.
Chúng tôi căm ghét chiến tranh. Làm ơn hãy chấm dứt chiến tranh và đổ máu.
Tại sao lại để cho bom đạn cướp đi cuộc sống của chúng tôi?
Nền kinh tế Hy Lạp hiện không đủ sức để chống chọi với số người nhập cư lên quá cao.
Đây đã trở thành một gánh nặng đối với một quốc gia mới phục hồi.
Nếu như chiến tranh tiếp tục diễn ra ở Syria, chúng tôi chắc chắn rằng sẽ ngày càng có nhiều người tị nạn đến Hy Lạp.
Hy Lạp không phải một nước có nền kinh tế đủ mạnh và bản thân chúng tôi cũng đang tồn tại rất nhiều vấn đề.
Người tị nạn đã khiến Hy Lạp gặp khó khăn trong vấn đề nợ công và phúc lợi xã hội.
Tuy nhiên, một số cư dân ở Athens tin rằng người Hy Lạp vẫn bày tỏ sự thông cảm với nỗi đau của những người tị nạn.
Và vẫn sẵn sàng giúp đỡ những người đang trong hoàn cảnh khó khăn.
Trong nỗ lực gây dựng lại niềm tin đối với người dùng sau vụ bê bối dữ liệu mới đây.
Facebook, nhà cung cấp mạng xã hội lớn nhất thế giới, đã đăng quảng cáo trên một loạt tờ báo châu Âu.
Về các quy định mới về bảo mật thông tin của Liên minh châu Âu EU.
Quảng cáo cũng đính kèm cam kết của hãng về việc tăng cường bảo mật thông tin cho khách hàng nhằm lấy lại lòng tin của người dùng mạng xã hội.
Quảng cáo của Facebook đồng loạt xuất hiện trên nhiều nhật.
Báo lớn của Đức, Bỉ và Pháp nhấn mạnh quy định mới của EU mang đến cho người dùng công cụ bảo vệ thông tin lớn hơn.
Qua đó người dùng sẽ có cơ hội chủ động trong việc tiếp cận thông tin của chính mình mọi lúc, tải thông tin hoặc xóa thông tin.
Trên thực tế, những quy định pháp lý mới của EU có tên gọi Quy định bảo vệ dữ liệu chung chưa chính thức được công bố.
Song việc Facebook quảng bá quy định này được xem là động thái chuộc lỗi tích cực của mạng xã hội này.
Sau vụ bê bối rò rỉ dữ liệu của 87 triệu người dùng Facebook gần đây.
Bên cạnh đó, giám đốc điều hành của Facebook Mark Zuckerberg.
Cũng nhiều lần công khai xin lỗi người dùng Facebook và khẳng định những quy định chặt chẽ hơn của EU.
Có thể trở thành mẫu hình lý tưởng được áp dụng toàn cầu.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.